Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Vũ Văn Phượng sinh năm 1995 và Nguyễn Viết Dương sinh năm 1989, đều ở khu 6 xã Vân Đồn, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ về tội mua bán người.
Trước đó, tháng 10 năm 2014, lợi dụng sự tin tưởng của nạn nhân, Vũ Văn Phượng đã gọi điện từ Trung Quốc về cho bạn gái đang ở Việt Nam, nói rằng mình bị bệnh và muốn người này sang Trung Quốc để phụ giúp Phượng kiếm tiền chữa bệnh.
Do có tình cảm và tin tưởng Phượng nên người này đã đồng ý. Khi vừa đặt chân sang nước bạn thì nạn nhân đã bị Phượng và đối tượng tên Dương ép buộc bán cho một người phụ nữ không rõ lai lịch để lấy 2,5 vạn nhân dân tệ, tương đương với khoảng 80 triệu đồng.
Sau đó nạn nhân tiếp tục bị bán cho một người đàn ông Trung Quốc để làm vợ.
Đến tháng 9 năm 2018, nạn nhân đã trốn được về Việt Nam và đến cơ quan công an để tố giác hành vi mua bán người của các đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã kịp thời bắt giữ.
Trước khi các đối tượng tìm cách bỏ trốn khỏi địa phương.